Thời gian vừa qua, tỉnh Long An tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết.
Đặc biệt, ngành giáo dục tỉnh đã triển khai quyết liệt và góp phần phòng chống dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Sở Y tế tỉnh Long An cho biết năm 2019, số ca mắc sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn toàn tỉnh là hơn 3.600 ca.
Tăng 3,4 lần so với cùng kỳ năm 2018.
Các địa phương có số ca mắc bệnh sốt xuất huyết cao gồm huyện Đức Hòa, Bến Lức, Cần Đước, Cần Giuộc và thành phố Tân An.
Chiếm 76,3% số ca mắc của toàn tỉnh.
Bệnh sốt xuất huyết không loại trừ ai khi đã bị muỗi vằn đốt, đặc biệt là trẻ em dễ mắc bệnh hơn người lớn. Trường Trung học cơ sở Lê Trọng chúng em cũng đã có những hoạt động để phòng chống bệnh sốt xuất huyết, như là trong những tiết.
Lớp chúng em thường xuyên dọn dẹp, phụ giúp các bạn dọn dẹp sân trường, dọn dẹp lớp xanh sạch đẹp để mà không có lăng quăng gây diệt muỗi.
để kéo giảm số trẻ em bị mắc bệnh xuất xuất huyết ngay từ đầu năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Sở Y tế tỉnh đã kêu gọi nhà trường tuyên truyền sâu rộng cho cán bộ, giáo viên, nhân viên, phụ huynh và học sinh biết về sự nguy hiểm của căn bệnh sốt xuất huyết.
Bằng cách thường xuyên dọn dẹp cảnh quan môi trường xung quanh trường, khu vực nhà ở, không để nước đọng lâu ngày.
Các dụng cụ sinh hoạt, dụng cụ chứa nước, lọ nước cắm hoa phải được thay nước mỗi ngày để muỗi không sinh sản và phát triển.
Về cái công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết thì ngay từ đầu năm học, ban chỉ đạo cũng đã có các cái kế hoạch để xây dựng. Thì vào mỗi tuần, vào thứ sáu hàng tuần thì nhà trường đã tổ chức cho tất cả cán bộ giáo viên, nhân viên ở trong trường tổng vệ sinh môi trường lớp học cũng như là lau dọn tất cả các cái đồ dùng dụng cụ cho học.

bằng cách thường xuyên dọn dẹp cảnh quan môi trường xung quanh trường khu vực nhà ở không để nước đọng lâu ngày
Chọc thủng hoặc san bằng các gốc cây chứa nước tự nhiên là một biện pháp giáo dục cho học sinh và cộng đồng dân cư nâng cao ý thức trong việc phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.